Hội nghị thượng đỉnh trực tuyến G20 về ứng phó dịch COVID-19 đã bắt đầu từ lúc 19 h đến 21 h ngày 26 tháng 3.
Theo giờ Việt Nam, theo sáng kiến của nước Chủ tịch G20 Ả Rập Xê Út.
Đây là hội nghị thượng đỉnh đặc biệt của G20 trong bối cảnh đại dịch COVID-19 đang bùng phát nhanh trên toàn cầu.
Tác động sâu sắc và nhiều mặt đến nền kinh tế thế giới, cũng như là sự ổn định và phát triển của nhiều quốc gia.
Tham dự hội nghị trực tuyến có các nguyên thủ và lãnh đạo cấp cao các nước thành viên G20.
Một số nước khách mời cùng lãnh đạo các tổ chức quốc tế lớn như Liên Hợp Quốc, Ngân hàng Thế giới.
Quỹ tiền tệ quốc tế, Tổ chức Thương mại Thế giới, Tổ chức Y tế Thế giới, Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế, Tổ chức Lao động Quốc tế.
Tại hội nghị, các nhà lãnh đạo đã nhất trí triển khai mọi biện pháp y tế cần thiết để ngăn chặn dịch COVID-19.
Chia sẻ kinh nghiệm và thực tiễn tốt trong ngăn chặn sự lây lan, phát hiện và điều trị các ca lây nhiễm.
Tăng cường phối hợp trong nghiên cứu và phát triển vaccine, thuốc đặc.
Hội nghị nhất trí phối hợp giảm thiểu các tác động của dịch COVID-19 đối với thương mại quốc tế.
Bảo đảm sự vận hành của các chuỗi cung ứng toàn cầu, nhất là các nguyên vật liệu, sản phẩm y tế cần thiết.
Chia sẻ với các nhà lãnh đạo tại hội nghị thượng đỉnh trực tuyến G20, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Đoàn kết, hợp tác và phối hợp toàn cầu trong khu vực là rất quan trọng.
Khẳng định quyết tâm cam kết của Việt Nam trong chống dịch COVID-19.
Nhấn mạnh Việt Nam kiên trì thực hiện mục tiêu kép là kiểm soát dịch bệnh.
Tiếp tục phát triển kinh tế, bảo đảm an sinh xã hội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam trên cương vị Chủ tịch ASEAN hai nghìn.
Đã và đang cùng với các nước ASEAN đề cao tinh thần cộng đồng, gắn kết và chủ động thích ứng.
Thực hiện mạnh mẽ các biện pháp phối hợp hành động chống COVID-19.
Đồng thời hợp tác chia sẻ thông tin, kinh nghiệm với nhiều nước G20 và các đối tác.